Tại Quảng Ngãi, trận lũ quét kèm sạt lở kinh hoàng đã làm cho một ngôi làng đồng bào Ca Dong ở huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi gần như là bị xóa sổ.
Hàng chục ngôi nhà đổ nát bị vùi lấp trong đêm.
Rất may không có thiệt hại về người, nhưng hầu như bà con mất trắng nhà cửa.
Chỉ trong một đêm, gia đình anh Đinh Văn Que đã trắng tay.
Sau khi trốn bão, gia đình anh trở lại ngôi làng, nhưng nhà cửa, tài sản đã bị cuốn theo dòng nước lũ.
Sáng 30 tháng 10 tại làng Mang Rinh thuộc xã Sơn Bua, huyện Sơn Tây, vùng giáp danh với huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, đã xảy ra vụ sạt lở đất kèm lũ quét.
Lũ đến bất ngờ đã cuốn trôi hoàn toàn 6 nhà dân.
Ngôi nhà còn lại của làng Mang Rinh cũng đã bị hư hỏng nặng và có thể sụp đổ bất cứ lúc nào. Là toàn bộ người dân không còn ở đây.
Sau đó là khi mà bão vô rồi là bắt đầu là trên cái xóm là nó có một cái sạt lở núi rất là lớn, nó quét toàn bộ cái dòng chảy đó, nó tạo thành cái dòng chảy cái suối. Sau thiên tai lũ quét, gần 10 hộ dân được chính quyền địa phương bố trí ở nhà văn hóa thôn, ở xen ghép người quen trong thôn làng.
Chính quyền đã xuất gạo dự trữ hỗ trợ tạm thời mỗi hộ 50 kg và thực phẩm thiết yếu khác, bảo đảm người dân không bị đói rét trong những ngày ở tạm.
Hiện khu vực này có thể tiếp tục xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
chính vì vậy chính quyền và ngành sản đã bảo đảm cho các nhà văn hóa thôn làng mang rinh
Ngành chức năng ở địa phương cần có phương án di rời hoàn toàn cả làng để tránh nguy hiểm đến tính mạng của người dân.